Thành phố Hải Phòng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy và cán bộ chủ chốt của thành phố Hải Phòng.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác, Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Văn Thành cho biết.
Sau 2,5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố.
Hải Phòng đã đạt được kết quả toàn diện.
Một số ngành, lĩnh vực có bước phát triển mạnh mẽ, đột phá, nổi bật.
Hệ thống chính trị của thành phố được xây dựng củng cố.
Bảo đảm đồng bộ, hoạt động thông suốt, hiệu lực, hiệu quả, có nhiều đổi mới sáng tạo.
Vai trò lãnh đạo toàn diện của thành ủy và các cấp ủy được bảo đảm.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, vận động nhân dân được quan tâm chỉ đạo triển khai đồng bộ.
Có nhiều đổi mới và đạt hiệu quả cao.
Nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đã hoàn thành mục tiêu nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố đề ra cho năm 2015.
Như tổng sản phẩm trong nước GRDP của thành phố.
Luôn tăng trên 10,5% trên năm, thu nội địa vượt mục tiêu 20.000 tỷ đồng trước 3 năm.
Ngay từ năm 2017 đã đạt 21.909 tỷ đồng.
Các chỉ tiêu còn lại đều được nhận định sẽ hoàn thành vượt mức trước khi kết thúc nhiệm kỳ.
Như sản lượng hàng hóa qua cảng Hải Phòng.
Lượng khách du lịch dự kiến sẽ vượt mục tiêu trước 2 năm.
Lần lượt năm 2018 ước đạt 110 triệu tấn và 7,79 triệu lượt khách.
Môi trường đầu tư của thành phố được cải thiện mạnh mẽ.
Có chuyển biến tích cực.
Hải Phòng trở thành một trong những địa phương có môi trường hấp dẫn nhất.
Đối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tổng vốn đầu tư FDI từ đầu nhiệm kỳ đến nay đạt trên 5 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng trước những phát triển vượt bậc của thành phố Hải Phòng.
Ghi nhận đến nay, thành phố Hải Phòng đã thực hiện thành công.
Và vượt nhiều chỉ tiêu của nghị quyết số 32 ngày 5 tháng 8 năm 2000.
Của Bộ Chính trị khóa 9 về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại.
Hóa đất nước, kinh tế xã hội thành phố tăng trưởng ở mức cao.
An ninh quốc phòng được tăng cường, trật tự trị an xã hội có nhiều tiến bộ.
Môi trường sống tại thành phố ngày càng bình an.
Tạo sự tin tưởng nhiều hơn của nhân dân, nhà đầu tư và du khách.
Chủ tịch Quốc hội đặc biệt khen ngợi Hải Phòng đã làm tốt công tác thu hồi đất, giải phóng mặt bằng.
Bố trí tái định cư nơi ở mới cho người dân.
Trong 2 năm gần đây, thành phố đã thu hồi hơn 3.773 hectare đất.
Tương ứng 35.664 hộ dân ảnh hưởng.
Nhưng số đơn thư khiếu kiện rất ít.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng việc Thành ủy Hải Phòng đã phân công tất cả các đồng chí trong Ban Thường vụ Thành ủy.
Xuống địa bàn lắng nghe, kịp thời giải quyết khiếu nại của người dân là một cách làm hay.
Cần được nêu gương trong công tác dân vận.
Nhấn mạnh dư địa phát triển của thành phố Hải Phòng còn rất lớn.
Chủ tịch Quốc hội căn dặn thành phố Hải Phòng không được thỏa mãn.
Hải Phòng cần tiếp tục quán triệt bám sát các nghị quyết của Trung ương và thành phố.
Để làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phát huy nhịp độ tăng trưởng kinh tế, giữ vững và tăng cường công tác quốc phòng an ninh, bảo đảm trị an xã hội.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng với truyền thống của thành phố.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng sẽ phát huy những kết quả đã đạt được.
Nỗ lực xây dựng thành phố Hoa Phượng Đỏ thành trọng điểm phát triển năng động của cả nước.
Trước đó, trong sáng ngày 9 tháng 7.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã đến dự cắt băng khai trương.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Hải Phòng, bệnh viện thứ 7 trong hệ thống y tế Vinmec.
Thăm tổ hợp sản xuất ô tô VinFast.
Tiếp tục chương trình với những thông tin thời sự khác.
Thưa quý vị, nhân chuyến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Chiều nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn công tác.
Đã đến thăm và tặng quà một số gia đình chính sách trên địa bàn thành phố.
Ba gia đình vinh dự được Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng thăm và tặng quà trong đợt này.
Là mẹ Việt Nam anh hùng, người có công giúp đỡ cách mạng Ngô Thị Bồi ở phường Hòa Cường Bắc.
Quận Hải Châu và hai gia đình thương binh hạng 1 trên 4 là hộ ông Nguyễn Xuân Cả ở phường Hòa Thuận Đông.
Và hộ ông Lâm Văn Bá, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã thăm hỏi sức khỏe.
Ghi nhận và đánh giá cao những công lao to lớn của mẹ Việt Nam anh hùng.
Và các gia đình thương binh trong bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng gửi lời cảm ơn các ban, ngành, đoàn thể, chính quyền địa phương.
Thành phố Đà Nẵng đã luôn quan tâm, thăm hỏi, động viên, chăm sóc.
và giúp đỡ các gia đình chính sách trong suốt thời gian qua.
Hôm nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp lần thứ 9.
Nhằm đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh 6 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ xem xét 24 báo cáo.
Do Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, các sở ngành thành phố trình.
Bên cạnh đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ sẽ dành nhiều thời gian.
Cho hoạt động chất vấn, trả lời chất vấn, những vấn đề mà đại biểu và cử tri quan tâm.
Liên quan đến việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý hành chính nhà nước.
Một cửa điện tử trên địa bàn thành phố, việc quản lý tình trạng bán hàng đa cấp.
Kết quả việc triển khai ứng dụng các đề tài, đề án nghiên cứu, nghiệm thu.
Nhưng không triển khai được và giải pháp khắc phục.
Dự kiến kỳ họp sẽ diễn ra từ hôm nay đến ngày 11 tháng 7.
Thưa quý vị, cùng với việc triển khai 7 chương trình đột phá.
Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện nghị quyết số 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh thành đô thị thông minh và hình thành khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Ba chương trình bổ sung này được cho là sẽ góp phần tạo nền tảng vững chắc hơn.
Để thành phố Hồ Chí Minh phát triển.
Tổng kết nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10.
Bên cạnh những kết quả đạt được, vẫn còn nhiều khó khăn vướng mắc đòi hỏi sự nỗ lực cao của cả hệ thống chính trị.
Một số kết quả nhất định mà 7 chương trình đột phá đạt được như cải thiện chỉ số cải cách hành chính.
Mạng lưới cơ sở đào tạo nâng cao về chất lượng, nhiều cơ sở ngành học đã đạt chuẩn kiểm định chất lượng của quốc gia và khu vực.
Tuy nhiên, vấn đề kẹt xe, ngập nước, thủ tục hành chính còn bị than phiền.
Việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho các dự án quan trọng như xây dựng thành phố thông minh, đô thị sáng tạo vẫn là một sự trăn trở.
Nhiều giải pháp quan trọng trong nửa nhiệm kỳ còn lại đã được Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh triển khai để thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 và nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Trong đó chú trọng công tác cải cách hành chính đồng bộ xuyên suốt, thay đổi phương pháp đào tạo.
Gắn đào tạo với nhu cầu sử dụng lao động của doanh nghiệp.
Việc triển khai thực hiện các nội dung đề án thực hiện nghị quyết 54.
Trong đó có đề án đẩy mạnh phân cấp ủy quyền sẽ góp phần tháo gỡ một số tồn tại trong chương trình cải cách hành chính.
Hiện nay thành phố đang triển khai đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh thành đô thị thông minh.
Thông qua việc xây dựng 4 trung tâm, trong đó trung tâm dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Là một nhiệm vụ trọng tâm.
Nhằm đón đầu và tận dụng các cơ hội thu hút đầu tư nước ngoài thế hệ mới.
Hôm nay, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC đã tổ chức hội thảo giới thiệu.
Báo cáo khuyến nghị về chiến lược FDI thế hệ mới của Việt Nam.
Theo báo cáo, mặc dù các chính sách mở cửa đã mang lại sự gia tăng của dòng vốn này khoảng 10 lần trong một thập kỷ gần đây.
Đồng thời tạo ra thêm việc làm và đa dạng xuất khẩu.
Tuy nhiên, nhiều hạn chế và thách thức đối với thu hút đầu tư FDI trong giai đoạn tới được đặt ra.
Với các khảo sát định tính cùng sự tham vấn với nhiều bên liên quan.
Báo cáo này cũng khuyến nghị 8 đề xuất cải cách mang tính đột phá nhằm cạnh tranh và thu hút vốn FDI chất lượng hơn.
Trong đó, một trong những ưu điểm hàng đầu là triển khai các chính sách cụ thể để tăng cường liên kết chuỗi giá trị và hiệu ứng lan tỏa nhờ FDI.
Cần nỗ lực xây dựng môi trường kinh doanh phù hợp với nhu cầu của doanh nghiệp trong kỷ nguyên công nghệ số.
Xây dựng và triển khai một kế hoạch quốc gia về nâng cao tay nghề.
Hiện đại hóa công tác xúc tiến đầu tư, rà soát toàn bộ khung chính sách ưu đãi đầu tư hiện hành.
Mở cửa một số ngành dịch vụ quan trọng để thúc đẩy nâng cao năng lực cạnh tranh và tăng trưởng đối với đầu tư nước ngoài.
Và ban hành chiến lược chính sách xúc tiến đầu tư ở nước ngoài.
Đồng thời, để thực hiện hiệu quả các khuyến nghị nêu trên.
Báo cáo cũng đề xuất cần thành lập một cơ quan quản lý đầu tư nước ngoài thế hệ mới với đầy đủ thẩm quyền, chức năng.
trong những tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản toàn tỉnh Sóc Trăng đạt 390 triệu đô la Mỹ, tăng 23% so với cùng kỳ.
Trong đó giá trị xuất khẩu thủy sản là 277 triệu đô la Mỹ, tăng 8% so với cùng kỳ.
Đạt được kết quả trên bên cạnh sự nhạy bén trong sản xuất kinh doanh, mở rộng thị trường của các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng và các ngành chức năng cũng luôn quan tâm đến tình hình sản xuất của nông dân.
Đẩy mạnh các hoạt động khuyến ngư, giải quyết những khó khăn trong cơ chế.
Chính sách tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản nói riêng.
Và cộng đồng doanh nghiệp trong tỉnh nói chung có điều kiện phát triển sản xuất kinh doanh.
Đồng thời phối hợp với các bộ ngành và các tỉnh thành tiếp tục thực hiện các đề án xúc tiến thương mại.
Đầu tư, thông tin về thị trường, góp phần cho các doanh nghiệp thuận lợi hơn trong quá trình hoạt động.
Tổng cục Thống kê vừa công bố số liệu cho thấy 6 tháng đầu năm.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 312.
tổng thu từ khách du lịch đạt ba trăm mười hai tỷ đồng tăng hai mươi hai năm so với cùng kỳ năm ngoái
Theo đó, tổng số khách quốc tế đến Việt Nam trong 6 tháng đạt xấp xỉ là 7,9 triệu lượt.
Tăng 27,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Khách du lịch nội địa ước đạt 42,8 triệu lượt.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 312.000 tỷ đồng, tăng 22,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Có được kết quả nói trên là do ngành du lịch Việt Nam đã tích cực triển khai các giải pháp.
Duy trì tốc độ tăng trưởng khách du lịch quốc tế và nội địa.
Tăng cường quảng bá xúc tiến du lịch tại nhiều hội trợ quốc tế như Thái Lan, Đức, Nga, Tây Ban Nha.
Và giới thiệu du lịch Việt Nam tại Trung Quốc, Hàn Quốc và các nước châu Âu.
Tiếp nối chương trình, Lai Châu, huyện Nậm Nhùn nỗ lực di dân khẩn cấp ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Khe Sanh Hướng Hóa sau 50 năm giải phóng.
Thưa quý vị, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, những ngày tới tỉnh Lai Châu tiếp tục có mưa và nguy cơ lũ chồng lũ là rất cao.
Vì vậy công tác di dân đang được các địa phương khẩn trương thực hiện.
Hiện tại thì huyện Nậm Nhùn của tỉnh Lai Châu đang huy động lực lượng giúp các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa phương, mời quý vị cùng theo dõi.
Đây là bản Pá Sập, xã Nậm Pì, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bản này có 45 hộ dân sinh sống chật chội, ngay khúc cua của suối Nậm Cười, có dòng nước chảy xiết và xung quanh là núi cao dựng đứng, có độ dốc 60.
Nguy cơ về lũ quét đã xảy ra vào đêm ngày 24 tháng 6 vừa qua, khi nước đã tràn qua nền nhà một số hộ dân sinh sống gần suối Nậm Cười.
Thêm vào đó, qua khảo sát trên đỉnh núi trước bản.
Ở độ cao 300 mét, có vết nứt lớn dài khoảng 400 mét, nếu xảy ra sạt sụt sẽ vùi lấp toàn bộ bản Pá Sập.
Những nguy cơ này đã làm cho bà con nhân dân ở bản Pá Sập hoảng sợ.
Đêm ngày 24 tháng 6 thì trận mưa rất to và có một chỗ nó sạt ở chỗ cạnh nhà bên kia thì sắp ngập bản, sắp ngập nhà.
Thiết nữa là mất cả bản Pá Sập.
Ủy ban nhân dân huyện Nậm Nhùn đã hỏa tốc yêu cầu xã Nậm Pì vận động nhân dân di chuyển đến nơi an toàn, tránh thiệt hại về người và tài sản.
Và yêu cầu xã Nậm Pì cử người túc trực 24 trên 24 giờ để theo dõi diễn biến nhằm kịp thời ứng phó khi có sự cố xảy ra.
Đồng thời thành lập ngay tổ công tác với lực lượng nòng cốt là đoàn thanh niên và ban chỉ huy quân sự huyện kết hợp với lực lượng của xã bản dựng lán, vận chuyển đồ đạc giúp đỡ người dân bản Pá Sập.
Có nơi ở an toàn.
Bản thì có 44 hộ dân là trong cái diện là phải di rời khẩn cấp.
Thì trong buổi họp đó đã tuyên truyền và đã vận động được 22 hộ là nhất trí là di rời.
Và còn lại một số hộ khác thì lúc đầu là vẫn chưa nhất trí.
Nhưng với tinh thần kiên quyết và kiên trì tuyên truyền vận động thì đến nay các bà con đã nhất trí về di rời về nơi an toàn.
Hiện tại bây giờ thì những cái hộ dân này.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo các lực lượng rồi thành lập các tổ công tác của huyện và tuyên truyền bà con nhân dân là không ở lá nương.
Và tập trung di chuyển ra những cái nơi ở mà ổn định.
Về phía huyện cũng đề nghị với lại tỉnh, các cấp các ngành tạo điều kiện giúp đỡ để làm sao mà chúng tôi di chuyển được các hộ dân này ra.
Được đảm bảo cuộc sống ổn định trước mắt và lâu dài, cũng như là đảm bảo về đời sống sản xuất của nhân dân.
Do điều kiện trong vòng bán kính 20 km, những điểm có thể bố trí mặt bằng đều là diện tích rừng.
Vì vậy, việc xin chủ trương thanh lý, giải tỏa một số diện tích rừng trong điều kiện phải di chuyển khẩn cấp các hộ dân.
Ra khỏi vùng có nguy cơ bị sạt lở và lũ quét cao của huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Đang cần được chính phủ và các bộ ngành tạo cơ chế nhanh và phù hợp.
Trước sự việc những ngày gần đây đàn voi rừng liên tục xuất hiện tại khu vực rẫy của người dân ở ấp 7 xã Thanh Sơn, huyện Định Quán.
Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai đã phối hợp với chính quyền địa phương xua đuổi voi vào rừng.
Đồng thời tuyên truyền khuyến cáo người dân không đến gần đàn voi rừng, tránh các sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Theo phản ánh của một số người dân, trong một tuần nay, đàn voi rừng khoảng 4 con thường xuyên xuất hiện.
tại khu vực rừng
Vườn của người dân, làm hư hại nhiều diện tích cây trồng, ước tính thiệt hại là hàng trăm triệu đồng.
Điều đáng lo ngại là tần suất voi rừng xuất hiện ngày càng nhiều.
Nhiều người dân hiếu kỳ đã đến xem, chụp hình, quay phim, rất nguy hiểm bởi đây là một loại động vật hoang dã, khó để kiểm soát hành vi.
Trước mắt, lực lượng kiểm lâm phối hợp với chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền người dân không nên đến quá gần với voi rừng.
Đồng thời xua đuổi voi trở về rừng và thống kê thiệt hại.
Hôm nay, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức khen thưởng đột xuất cho nhiều tập thể cá nhân có thành tích triệt phá nhanh đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn.
Đây là thành tích xuất sắc của lực lượng chuyên án mang bí số 618S, có sự phối hợp của lực lượng công an huyện Vị Thủy, công an tỉnh Hậu Giang và Bộ Công an.
Theo đó, UBND tỉnh Hậu Giang tặng bằng khen cho hai tập thể và 5 cá nhân.
Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang thưởng nóng và tặng giấy khen cho 6 cá nhân.
Ubnd huyện Vị Thủy khen thưởng cho 8 cá nhân.
Vào đầu tháng 7 vừa qua, 15 đối tượng đã bị bắt quả tang đang tham gia cá cược bóng đá trên địa bàn xã Vị Thủy và thị trấn Nàng Mau với tiền cược lên đến hơn 200 triệu đồng một lần.
Cơ quan chức năng đã khởi tố và bắt tạm giam 3 đối tượng cầm đầu, củng cố hồ sơ khởi tố thêm 17 đối tượng khác và tiếp tục mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, tối qua, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày chiến thắng Khe Sanh, giải phóng huyện Hướng Hóa.
Đến dự có đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh và đông đảo người dân trên địa bàn.
50 năm trước, vào ngày 20 tháng 1 năm 1968, bộ đội chủ lực đã nổ súng tấn công các cứ.
Điểm của địch ở Khe Sanh, làm đòn nghi binh chiến lược cho chiến dịch Xuân Mậu Thân 1975.
Sau 170 ngày đêm chiến đấu anh dũng, ngày 9 tháng 7 năm 1968, lá cờ chiến thắng của quân giải phóng kiêu hãnh tung bay trên sân bay quân sự Tà Cơn.
Chiến thắng này góp phần buộc Mỹ phải xuống thang chiến tranh, ngồi vào bàn đàm phán với ta ở hội nghị Paris.
Bước ra khỏi chiến tranh, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Hướng Hóa từng bước khắc phục khó khăn.
Chung tay xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, kinh tế có bước phát triển, tốc độ tăng trưởng đạt 8,18% một năm, thu nhập bình quân đầu người đạt 32,3 triệu đồng một năm.
Dịp này, huyện Hướng Hóa phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức chương trình nghệ thuật Âm vang Khe Sanh và bắn pháo hoa chào mừng ngày giải phóng quê hương.
Thưa quý vị, cách đây 50 năm, cuộc tấn công đồng loạt của quân và dân ta vào căn cứ của địch đã làm nên chiến thắng Khe Sanh lừng lẫy, giải.
Phóng hoàn toàn huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, tạo đà tiến tới giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Song hành với cánh quân chủ lực là sự cống hiến hy sinh của đồng bào các dân tộc anh em ở mặt trận đường 9 tỉnh Quảng Trị.
Sau giải phóng, quân và dân huyện Hướng Hóa đã bắt tay vào công cuộc tái thiết xây dựng quê hương.
Nửa thế kỷ đã qua, mảnh đất chiến trường ác liệt năm xưa đã và đang đổi thay, phát triển không ngừng.
Của phóng viên truyền hình nhân dân. Cứ điểm làng Vây tại xã Tân Long, huyện Hướng Hóa từng là cứ điểm tiền tiêu, là bàn đạp chiến lược để quân và dân ta làm nên chiến thắng đường 9 Khe Sanh lẫy lừng.
Nơi đây đã từng diễn ra những trận đánh ác liệt với mưa bom bão đạn.
Sau 50 năm hòa bình, trên chính những vết thương của chiến tranh, bản làng nơi đây đang hồi sinh từng ngày.
Như minh chứng cho sức sống mãnh liệt của con người và một vùng đất anh hùng.
Những người lính năm xưa anh dũng trong chiến đấu, nay lại hăng hái sản xuất.
Phát triển kinh tế không chỉ làm giàu cho bản thân mà còn góp phần làm thay đổi diện mạo của mảnh đất từng bị bom cầy đạn xới trong chiến tranh. Sau chiến tranh là đất đai là khô khô cằn, toàn là đồi trọc, thì bà con là quyết tâm thì là tăng gia sản xuất, rủ nhau vừa học hỏi là kinh nghiệm các khoa học kỹ thuật. Thì trong đó thì bà con là chỉ là trồng chuối, trồng sắn, rồi là làm một chút là ruộng, thì rồi là chăn nuôi. Thì.